Tại Hà Nội, Hội chợ Du lịch quốc tế Việt Nam năm 2020 chính thức được khai mạc với chủ đề.
Chuyển đổi số để phát triển du lịch Việt Nam.
Hội chợ thu hút trên 300 đơn vị du lịch của gần 50 tỉnh, thành phố và 6 quốc gia, vùng lãnh thổ.
Đây là cơ hội để quảng bá, xúc tiến, kích cầu du lịch, cũng là dịp để doanh nghiệp tiếp cận chuyển đổi số.
Để vượt qua khó khăn của dịch bệnh và tạo đà tăng trưởng.
Các doanh nghiệp tham gia đều mang tới các gói kích cầu đầy hấp dẫn.
Trong đó có những gói giảm giá từ 30 đến 40% với chất lượng dịch vụ được nâng cấp.
Ban tổ chức cũng dành riêng một khu vực cho các công ty công nghệ để giới thiệu công nghệ hiện đại ứng dụng trong lĩnh vực du lịch.